Chiều nay tại phiên tòa phúc thẩm xử vụ sai phạm liên quan cựu Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Tài và đồng phạm.
Tại dự án khu đất 8 12 Lê Duẩn, quận 1 tp hcm, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Giữ quyền công tố tại phiên tòa đã nêu quan điểm về vụ án.
Về kháng cáo kêu oan của bị cáo Lê Thị Thanh Thúy, cựu giám đốc công ty Hoa Tháng 5, án sơ thẩm tuyên 5 năm tù.
Viện kiểm sát nhận thấy án sơ thẩm tuyên có cơ sở bị cáo là đồng phạm, bị cáo cũng được hưởng lợi.
Về bị cáo Nguyễn Thành Tài, cựu Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh, bị án sơ thẩm tuyên 8 năm tù và ba bị cáo còn lại.
Kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Viện kiểm sát ghi nhận các tình tiết giảm nhẹ của các bị cáo, nhưng bản án sơ thẩm đã tuyên phạt các bị cáo dưới khung hình phạt.
Nên không có cơ sở xem xét giảm nhẹ thêm.
Đối với kháng nghị về thiệt hại của vụ án, Viện Kiểm sát cấp cao tại tp Hcm tại phiên tòa phúc thẩm cho rằng.
Kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh là có cơ sở nên đề nghị tòa phúc thẩm chấp nhận.